Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt giữ đối tượng Lê Thanh Phụng sinh năm 2003.
Chú tại tỉnh Quảng Trị về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, số tiền gần 8 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng lập tài khoản Facebook ảo tham gia vào các hội nhóm của đạo Thiên Chúa.
Kết bạn với các linh mục, sơ, rồi kết bạn làm quen với nhiều người trong nhóm.
Sau đó ngỏ ý muốn chuyển tiền làm từ thiện, gửi link đề nghị họ đăng nhập cung cấp các thông tin theo yêu cầu.
Rồi chiếm đoạt toàn bộ tiền trong tài khoản của nạn nhân.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng Lê Thanh Phụng đã lừa đảo hàng chục nạn nhân trên cả nước.
Và chiếm đoạt số tiền gần 8 tỷ đồng.